Các chuyên gia nhận định giá vàng sẽ tăng lên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán khi mà người dân đổ đi mua vàng lấy lộc vào ngày thần tài, tức là ngày mùng 10 tháng Giêng âm lịch.
Thị trường vàng trong nước vẫn trong kỳ nghỉ Tết, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết vàng SJC ở mức 36,88 đến 37,12 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Công ty vàng bạc đá quý Doji niêm yết giá vàng SJC ở mức 36,90 và 37,05 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Theo đánh giá của các chuyên gia, giá vàng sẽ tăng rất cao trong kỳ nghỉ Tết khi đến ngày thần tài, tức mùng 10 âm lịch, người dân sẽ đổ đi mua vàng để lấy lộc đầu năm.
Giá vàng ngày 8 tháng 2 trên thị trường thế giới tiếp tục giảm do thị trường châu Á nghỉ Tết Nguyên đán.
Giá vàng hiện tại ở mức 1.309,9 đô la Mỹ một ounce.
Theo tỷ giá đô la Mỹ của ngân hàng Vietcombank ngày 8 tháng 2.
Là 23.150 đồng một đô la Mỹ, giá vàng thế giới tương đương 36,53 triệu đồng một lượng, thấp hơn giá vàng SJC 590.000 đồng một lượng.